Đình thôn Lương Xá thuộc xã Liên Bạt, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội được xác định xây dựng vào khoảng thế kỷ thứ 17.
Có nhiều cấu kiện gỗ, hoa văn họa tiết có giá trị nghệ thuật đã bị hạ giải, bê tông hóa trong quá trình tu bổ sửa chữa.
Sự việc này đã làm cho những chuyên gia, những nhà nghiên cứu phải cảm thấy tiếc nuối.
Đồng thời đây cũng là hồi chuông cảnh báo về tình trạng buông lỏng quản lý của các cơ quan chức năng.
Đây là hình ảnh của đình Lương Xá mà chúng tôi ghi nhận được tại thời điểm này.
Đình mới được xây dựng có 5 gian, toàn bộ khung, cột, mái đều được đổ bằng bê tông.
Trong khi đó, dấu tích của ngôi đình hơn 300 tuổi thì lại đang được tập kết, phủ bạt che kín tại sân nhà văn hóa như thế này.
Dù đình thôn Lương Xá chưa được xếp hạng di tích, nhưng đình đã nằm trong danh sách di tích được kiểm kê theo quyết định.
Số 5745 QĐ-UBND ngày 14 tháng 10 năm 2016 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Vì vậy, việc tu bổ, sửa chữa.
Cũng phải tuân theo quy định của luật di sản. Nó chỉ đơn giản là thế này thôi, cái di tích mà chưa được xếp hạng thì chỉ cần là có cái thỏa thuận, cái báo cáo kinh tế kỹ thuật với Sở Văn hóa chuyên ngành thôi, thì chúng tôi sẽ có trách nhiệm để mà hướng dẫn.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, ông Trương Minh Tiến cũng khẳng định.
Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội chưa hề nhận được bất kỳ báo cáo kỹ thuật nào từ.
Địa phương. Cuối năm 2017, Ủy ban Nhân dân xã Liên Bạt đã làm tờ trình xin tu sửa di tích đình Lương Xá.
Tuy nhiên, vì thiếu các thủ tục về tu bổ nên Phòng Văn hóa Thông tin huyện Ứng Hòa đã có văn bản.
Đề nghị Ủy ban nhân dân xã Liên Bạt tổ chức lập hồ sơ, báo cáo kinh tế kỹ thuật, tu bổ tôn tạo đình theo quy định.
Song hồ sơ vẫn chưa hề được bổ sung mà công trình đã được hạ giải từ tháng 4 năm 2018.
Tuy nhiên, phải đến ngày 30 tháng 7 năm 2018.
Mới có văn bản số 670, trong đó yêu cầu đình chỉ ngay việc thi công xây dựng không phép tại di tích đình thôn Lương Xá.
Câu hỏi đặt ra là tại sao một công trình chưa được cấp phép xây dựng đã được thi công đến 3 tháng nay mà bây giờ mới có văn bản yêu cầu dừng thi công?
Trước tiên thì tôi cũng tự nhận là đây là cái việc chúng tôi cũng đã buông lỏng quản lý, không kiểm tra giám sát, không bám sát cái địa bàn mình quản lý. Đấy. Thế thì.
Thứ hai nữa là về cái việc này thì bản thân phòng cũng đã có cái chịu trách nhiệm về công tác chuyên môn giám sát.
Trước Ủy ban dân huyện, phòng chuyên môn là chúng tôi, phòng văn hóa.
Bản thân tôi là được giao phụ trách cái mảng di tích thì cũng đã không kịp thời báo cáo cái việc mà người ta tự ý người ta phá dỡ cái đình cũ ra và xây dựng cái đình bê tông.
Cũng trong ngày 30 tháng 7 năm 2018, Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội cũng đã có công văn số 2882 gửi Ủy ban Nhân dân huyện Ứng Hòa đề nghị đình chỉ hoạt động vi phạm tu bổ di tích đình thôn Lương Xá.
Có mặt tại đình Lương Xá vào sáng ngày 1 tháng 8 năm 2018, chúng tôi thấy công nhân vẫn đang tiếp tục thi công công trình.
Một công trình chưa hoàn thành thủ tục để được cấp phép tu bổ thì đã bị hạ giải.
Đến khi có công văn yêu cầu đình chỉ thi công thì lại vẫn ngang nhiên thi công.
Ngôi đình hàng trăm năm tuổi chỉ trong nháy mắt trở thành công trình không năm tuổi chỉ vì sự lơ là buông lỏng trong quản lý.
Xin được chuyển sang những thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, Canada và Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN đã có sự gắn kết chặt chẽ trong 41 năm qua.
Và Canada mong muốn tiếp tục làm việc cùng ASEAN.
Để phát huy các giá trị lợi ích chung.
Đây là tuyên bố mới được Ngoại trưởng Canada đưa ra trước khi lên đường tới Singapore tham dự một loạt hoạt động của ASEAN.
Ngoại trưởng Freeland khẳng định là một quốc gia Thái Bình Dương.
Canada tự hào cùng các đối tác Đông Nam Á thúc đẩy hòa bình, an ninh và thịnh vượng cho mọi người dân trong khu vực và trên thế giới.
Canada sẽ tiếp tục làm việc cùng với các quốc gia Đông Nam Á để bảo vệ và phát huy các giá trị lợi ích chung.
Dự kiến trong thời gian ở Singapore.
Ngoại trưởng Freeland sẽ tham dự diễn đàn khu vực ASEAN và hội nghị Bộ trưởng ASEAN Canada thường niên.
Và có bài phát biểu tại sự kiện do Viện Nghiên cứu Chiến lược Quốc tế ở Singapore tổ chức vào ngày 2 tháng 8.
Canada thiết lập quan hệ với ASEAN năm 1977 và là một trong những thành viên sáng lập của diễn đàn khu vực ASEAN.
Hiện ASEAN là đối tác thương mại hàng hóa lớn thứ sáu của Canada với thương mại hai chiều đạt khoảng 18 tỷ đô la Mỹ trong năm ngoái.
Mỹ sẽ bảo vệ các cuộc bầu cử trong nước khỏi sự can thiệp từ nước ngoài.
đây là lời khẳng định
Đây là lời khẳng định được Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence đưa ra khi Facebook cho biết đã phát hiện một chiến dịch mới sử dụng trang mạng xã hội này.
Để gây ảnh hưởng chính trị tới các cuộc bầu cử Quốc hội Mỹ giữa nhiệm kỳ vào tháng 11 tới.
Phát biểu tại hội nghị về an ninh mạng của Bộ An ninh Nội địa ở New York, Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence cho biết.
Bất kỳ âm mưu nào nhằm can thiệp các cuộc bầu cử Mỹ đều là sự xâm phạm tới nền dân chủ và điều này sẽ không được phép xảy ra.
Ông cũng khẳng định nước Mỹ sẽ không khoan nhượng trước bất kỳ sự can thiệp nào từ bên ngoài đối với các cuộc bầu cử trong nước.
Phó Tổng thống Mike Pence không đề cập chi tiết tới quyết định của Facebook đóng nhiều tài khoản can thiệp bầu cử Quốc hội Mỹ giữa nhiệm kỳ vào tháng 11 tới.
Tuy nhiên, Phó Tổng thống Mỹ cho hay ông và Tổng thống Donald Trump đã chấp nhận kết luận của cơ quan tình báo Mỹ rằng Nga có liên quan tới bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2000.
Tại Venezuela, đại hội lần thứ tư giai đoạn 1 của Đảng Xã hội Chủ nghĩa Thống nhất cầm quyền.
Đã diễn ra trong 4 ngày vừa qua với sự tham gia của gần 700 đại biểu, đại diện cho khoảng 7 triệu đảng viên trong cả nước.
Đại hội đã thảo luận về những đề xuất có liên quan tới đường lối hành động chiến lược trong giai đoạn tiếp theo.
Đại hội khẳng định quyết tâm tiếp tục con đường xây dựng và phát triển xã hội trên nguyên tắc của chủ nghĩa xã hội với trọng tâm là con người.
Song hành với các giá trị bất biến như độc lập, tự do, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ và quyền tự quyết.
Ngoài ra, đại hội cũng đã nhất trí ủng hộ Tổng thống Nicolas Maduro tiếp tục giữ cương vị chủ tịch đảng cầm quyền trong nhiệm kỳ 4 năm tới.
Đại hội cũng nhất trí kế hoạch xây dựng một thể chế chính trị hòa bình trên cơ sở đối thoại rộng mở, hoàn thiện và tối ưu hóa cơ chế chính quyền đường phố.
Nhằm tiếp thu đầy đủ những vấn đề bất cập đang tồn tại trong xã hội, từ đó đưa ra các biện pháp phù hợp, đáp ứng tốt hơn nhu cầu của người dân.
Dự kiến dự thảo các nghị quyết sẽ được chuyển về cơ sở Đảng để tiếp thu thêm ý kiến đảng viên và người dân trong thời gian tới.
Đại hội sẽ nhóm họp giai đoạn 2 sau đó một tháng để chính thức thông qua các văn kiện này.
Thưa quý vị, một hồ muối ở Vận Thành, tỉnh Sơn Tây, miền Bắc Trung Quốc được mệnh danh là biển chết đã chuyển nhiều màu sắc rực rỡ khác lạ khi nhiệt độ tăng cao trong những ngày nắng nóng vừa qua.
Và trong phần cuối của chương trình Thời sự tối nay, mời quý vị khán giả cùng chiêm ngưỡng khung cảnh đặc biệt này qua những hình ảnh tiếp nối ngay sau đây.
Theo các nhà khoa học, nhiệt độ tăng cao những ngày qua do nắng nóng đã thúc đẩy sự bay hơi của các chất khoáng từ hồ, làm thay đổi hàm lượng muối và khiến thảm tảo đổi màu, biến màu nước thành đỏ, hồng và xanh lá cây.
Hồ muối vào thời điểm chuyển màu là địa điểm tham quan du lịch của rất nhiều khách du lịch. Hồ muối ở Vận Thành là hồ nội địa chứa natri sunfat lớn thứ ba trên thế giới.
Do hàm lượng muối cao của nó, hồ này còn được gọi là biển chết của Trung Quốc và là nơi cung cấp muối cho người dân địa phương trong 4.000 năm qua.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.